Trong 24 giờ tới, tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Mưa sẽ còn xảy ra nhiều hơn, thời tiết dễ chịu.
Sau đó thì từ ngày 12 thì cường độ mưa có xu hướng giảm bớt.
Vùng mưa thu hẹp dần, chủ yếu là ở các tỉnh vùng núi.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó sẽ tăng dần trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng có mưa rông trong ngày mai.
Với thời tiết dễ chịu, nắng nóng kết thúc.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó sang ngày 12 và ngày 13.
Thì hội tụ gió trên cao hoạt động yếu dần.
Và tập trung ở khu vực vùng núi.
Nên mưa sẽ giảm dần.
Đồng thời nhiệt độ sẽ tăng khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Khác với sự thay đổi thời tiết theo hướng tích cực tại Bắc Bộ.
Thì tại các tỉnh miền Trung nước ta.
Thời tiết nắng nóng được dự báo là sẽ còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn thổi mạnh.
Nên khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn không có mưa.
Duy trì nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất trong 3 ngày tới.
Là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cũng duy trì nắng nóng diện rộng trong 3 ngày tới.
Nắng nóng kéo dài gây nhiều nguy cơ hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Và nguy cơ cao cháy rừng.
Ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây ra.
Tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ.
Do sốc nhiệt đối với cơ thể người.
Khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Mức nhiệt cao nhất trong 3 ngày tới.
Là từ 34 đến 37 độ.
Khu vực phía Bắc có nơi còn có nắng nóng.
Đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ trên 38 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Chủ yếu là chịu ảnh hưởng đơn thuần.
Của gió mùa Tây Nam.
Nên mưa rào và rông sẽ phổ biến xảy ra.
Vào cuối ngày.
Ban ngày thì sẽ có những khoảng nắng gián đoạn.
Và giảm mưa.
Thời tiết mát mẻ dễ chịu với nhiệt độ cao nhất.
Là từ 29 cho đến 32 độ.
Ở khu vực Nam Bộ sẽ có mưa rông.
Trong những ngày tới.
Khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to.
Ở một số địa phương.
Đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong cơn rông.
nhiệt độ chưa chịu phổ biến là từ ba mươi một ba mươi bốn độ
giới thiệu thực khách hướng dẫn

không phải đượciateetr liên kết